Hà Nội sẽ bổ sung nguồn vốn ngân sách thành phố ủy thác cho chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Thành phố Hà Nội năm 2020, đợt 1 là 650 tỷ đồng, đáp ứng khoảng 65% nhu cầu vốn cần thiết.
Bổ sung để cho vay đối với người nghèo và các đối tượng chính sách khác trên địa bàn thành phố.
Nhằm phục hồi sản xuất, khắc phục thiệt hại do dịch bệnh COVID-19.
Đối tượng được ưu tiên trước hết là các hộ được giãn nợ, gia hạn nợ.
Có nhu cầu và đủ điều kiện vay vốn để phục hồi sản xuất kinh doanh.
Thứ hai là hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ mới thoát nghèo, hộ có mức sống trung bình trên địa bàn.
Thứ ba là các đối tượng chính sách khác.
Cuối cùng là cơ sở sản xuất kinh doanh, hợp tác xã, doanh nghiệp vừa và nhỏ thu hút lao động.
Về ngành nghề cho vay, sẽ ưu tiên các ngành lĩnh vực bị ảnh hưởng với dịch bệnh COVID-19.
Các ngành phục vụ sản xuất nông nghiệp, cung ứng lương thực thực phẩm y tế cho nhân dân.
Và các ngành nghề dịch vụ phục vụ nhu cầu thiết yếu của nhân dân trên địa bàn.